Công an tp Hồ Chí Minh cho biết các đơn vị nghiệp vụ vừa triệt phá đường dây mua bán vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ, thu giữ số lượng lớn súng bắn đạn bi.
Qua công tác nghiệp vụ, Công an tp Hồ Chí Minh phát hiện một đường dây mua bán, tàng trữ, sử dụng vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ với số lượng lớn.
Ban Giám đốc Công an tp Hồ Chí Minh chỉ đạo Công an tp Thủ Đức, Phòng Cảnh sát hình sự, Công an quận Gò Vấp, Công an quận 12 cùng một số đơn vị nghiệp vụ khẩn trương truy quét.
Qua đó tạm giữ Trần Bá Lộc, 25 tuổi, quê Quảng Ngãi, Đinh Việt Thái Bảo, 30 tuổi, trú tại quận 12, Nguyễn Quang Huy, 25 tuổi và Phan Văn Trí, 26 tuổi, cùng trú tại quận Gò Vấp.
Khám xét nơi ở của các nghi phạm, lực lượng chức năng thu giữ gần 150 khẩu súng các loại, 250 viên đạn các loại, hơn 4.000 dao kiếm và hàng trăm công cụ hỗ trợ khác.
Bước đầu công an tp hcm xác định các nghi phạm sử dụng mạng xã hội để đăng tin quảng cáo, trao đổi, mua bán.
Khi có người nhắn tin mua hàng, bọn chúng yêu cầu chuyển khoản đặt cọc, sau đó sử dụng các ứng dụng giao hàng để chuyển hàng cho người mua.
Số tiền còn lại người mua sẽ thanh toán chuyển khoản sau khi nhận được hàng.
Hiện Công an tp Hồ Chí Minh đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án và cho biết thời gian tới sẽ kiên quyết đấu tranh, xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân có hành vi sản xuất, mua bán, tàng trữ, sử dụng vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ không đúng quy định của pháp luật.
Ngoài ra, từ đây đến cuối năm 2022, Công an tp Hồ Chí Minh sẽ đẩy mạnh tấn công trấn áp các loại tội phạm, đặc biệt là tội phạm xâm phạm sở hữu, tội phạm gây rối trật tự công cộng và cố ý gây thương tích.